Có dịch Covid-19, lượng khách đặt vàng mã các tỉnh giảm đi 2 phần 3. Theo chị Hà, hiện tại gia đình chị.